Thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng. Hôm nay, cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Sóc Trăng cùng phương tiện đã vận chuyển nguồn nước sạch đến những khu vực đang cạn kiệt về nước sinh hoạt để phục vụ bà con.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với Công an huyện Vĩnh Châu.
Nghĩa là hỗ trợ người dân vùng bị ngập mặn, nghĩa là một xe để xe chữa cháy mang nước tới, nước ngọt cho người dân sử dụng.
Lấy nước ở tại nhà máy nước rồi chở tới khu vực thị xã Vĩnh Châu, rồi kết hợp với công an thị xã Vĩnh Châu cung cấp nước cho người dân xài.
Nguồn nước sạch được vận chuyển đến khóm biển trên phường Vĩnh Phước, thị xã Vĩnh Châu, là nơi có khu vực đê biển.
Những hộ dân sống ở đây chưa có đường ống nước kéo đến.
Nên nước sinh hoạt của bà con chủ yếu từ.
Khoan, bơm motor hay thường phải chờ mưa đến để dự trữ nước dùng trong sinh hoạt và xuống giống các loại rau màu.
Mùa nắng nóng, nhu cầu sử dụng nước tại các hộ gia đình đều tăng cao nên nguồn nước sạch ngày càng khan hiếm. Nhất là cũng nhờ sự chỉ đạo của Đảng và Nhà nước cũng quan tâm chỉ đạo, quan tâm của cơ quan công an làm đến đây thì tôi cũng riêng bản thân tôi cũng đại diện ban dân khóm thì cũng.
Việc nguồn nước sử dụng trong sinh hoạt ngày càng cạn kiệt, ảnh hưởng không ít đến đời sống của bà con.
Do đó, khi lực lượng công an vận chuyển nước sạch đến tận nơi, bà con đã vô cùng cảm kích.
Cũng cảm ơn mấy anh là bên hội chợ nước, bên là phòng cháy chữa cháy, cảm ơn mấy anh bên công an, thì bên dân phòng.
Tại dân đi cũng khổ lắm.
Nước nôi rồi có khi.
Không có cái nước nữa, có khi một nhà không có cái nước không có nữa.
Có khi một hai nhà thì được một cây nước à.
Việc làm nhỏ của lực lượng công an Sóc Trăng mang ý nghĩa thiết thực.
Nước được vận chuyển đến vùng sâu vùng xa để bà con có nước sạch sử dụng hợp vệ sinh, góp phần đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Nhất là trong mùa dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thưa quý vị, thu hồi đất để triển khai dự án nhưng không tính toán thấu tình đạt lý, dẫn đến đền bù cho người dân chưa thỏa đáng.
Câu chuyện này khiến cho một số gia đình tại thôn Lạch Cát, xã Cộng Hòa, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đang lâm vào tình cảnh khốn đốn trong thời gian dài.
Người dân vừa mất đi công việc mưu sinh hàng ngày, vừa thiệt hại về kinh tế khi nhiều hạ tầng đầu tư với giá trị lớn bị phá rỡ mà chưa được đền bù thỏa đáng.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là những gì còn sót lại của một hệ thống đầm nuôi tôm có quy mô lớn tại thôn Lạch Cát, xã Cộng Hòa, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Hệ thống này được đầu tư bởi 4 hộ gia đình là ông Tạ Ngọc Quang, ông Lỗ Văn Vi, ông Phạm Đình Khang và ông Tạ Duy Nghĩa.
Từ đắp đập đơn sơ cho đến bê tông hóa, nhiều mồ hôi nước mắt và số tiền không nhỏ của 4 hộ gia đình này đã được đầu tư vào đây trong gần 20 năm.
Tuy vậy, đến năm 2018, khi Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có quyết định chấp thuận cho công ty cổ phần thủy sản NG Cẩm Phả.
Thực hiện dự án sản xuất giống nuôi tôm thương phẩm và chế biến thức ăn cho tôm sử dụng công nghệ cao.
Trên diện tích hệ thống đầm đã được đầu tư nêu trên thì những hộ gia đình này đều vui vẻ chấp nhận tiến hành giao đất lại cho tỉnh.
Vấn đề mà 4 hộ dân này còn băn khoăn đó là công tác triển khai phương án bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng chưa thỏa đáng với thực tế những gì mà họ đã bỏ ra.
Băn khoăn này kéo dài và trở thành bức xúc khiến 4 hộ gia đình này đã khởi kiện Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, đơn vị thực hiện công tác thu hồi, bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng ra Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Bao nhiêu tiền của tâm huyết của rất nhiều con người, mà trụ cột là 4 gia đình đã đứng ra làm từ ban đầu.
Những người dốc hết tâm trí tiền bạc ra để làm thì không được sử dụng nữa.
Còn người không làm thì lại ngang nhiên sử dụng.
Như vậy thì không bức xúc làm sao được.
Túc tắc làm lấy ngắn nuôi dài, lấy ngắn nuôi dài, nó mới thành một cái công trình rất là đồ sộ, rất là chuẩn bị.
Chỉ cần một năm nữa thôi, chúng tôi sẽ hoàn thiện hết thì cũng chắc là cũng không kém công nghệ của cái công ty LG đâu.
Là mồ hôi nước mắt của chúng tôi.
Chúng tôi đã bỏ ra rất nhiều công sức, rất nhiều tiền của vào đây rồi.
Bây giờ chúng tôi đã chấp hành pháp luật là đồng ý để cho đơn vị khác vào tiếp quản.
Chỉ mong muốn là làm sao giải quyết nó có thấu tình đạt lý để tránh cái thiệt thòi cho.
Theo tìm hiểu, hơn 130 ha đất đầm nuôi tôm được nhiều hộ gia đình thường trú tại thôn Lạch Cát, xã Cộng Hòa, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Chung tay xây đắp cải tạo từ đầu những năm 2000 theo chủ trương của quyết định số 321.
Thường được gọi là Đề án 327 của Chính phủ ngày 15 tháng 9 năm 1992 về phát triển kinh tế gắn với cải tạo đất đai.
Ngoài những hộ nuôi kiểu quảng canh đơn giản thì 4 hộ gia đình kể trên là những hộ đầu tư quy mô bài bản hơn cả.
Ông Ngô Trung Hòa là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cộng Hòa từ năm 1996 đến năm 2004 cho biết.
Từ khi các hộ này phát triển nuôi tôm ở đây, có thời điểm đã tạo ra hàng chục công ăn việc làm với thu nhập tốt cho người dân của xã.
Cuối năm 2001 thì các cái hộ này là mới vào làm.
Thế và tôi thì cái ngày ấy tôi là đang là chủ tịch Ủy ban nhân xã.
Thế cho nên là thấy các hộ đến là đặt vấn đề là liên hệ rồi đồng thời thì tôi cũng thấy rằng là rất là phấn khởi.
Bởi vì các hộ này là các hộ đã chủ động tiên phong làm một cái khu vực đấy thì cái thời điểm đấy lại chưa có hộ nào làm.
Cả địa phương và bà con nhân dân ở đây là cũng rất tạo điều kiện.
Cũng không có ai tranh chấp, không có ai không có ý kiến khiếu kiện đề nghị cái gì cái việc này cả. Năm 2000.
Bốn hộ gia đình này có kết hợp với một số cá nhân khác thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển nông lâm ngư Hoàng Hải.
gọi tắt là công ty Hoàng Hải, với mục đích nuôi tôm công nghiệp quy mô lớn và chuyên nghiệp hơn.
Tuy nhiên, dù đã được chấp thuận dự án đầu tư.
Nuôi tôm công nghiệp nhưng công ty Hoàng Hải chưa được tiến hành giao đất.
Do đó, công ty này không thể đi vào hoạt động.
Mặc dù vậy, 4 hộ gia đình trên vẫn tiếp tục đầu tư phát triển kinh tế theo hình thức hộ gia đình tại đây.
Luật sư Trần Đức Kiên, Văn phòng luật sư DTD cho rằng.
Mấu chốt trong việc đền bù thỏa đáng cho 4 hộ dân tại đây đó là xác định đúng chủ thể sử dụng đất hợp pháp.
Theo tôi là chính vì các cấp chính quyền đã có cái quyết định sai trong khi lựa chọn cái đối tượng.

Quyết định thu hồi đất đã dẫn tới là quyết định đền bù theo đó cũng.
Và thu hồi giải phóng mặt bằng cũng đã có những cái hệ quả là sẽ dẫn đến những sai theo đó.
Và dẫn tới là gây nên những cái phản ứng và những cái thiệt thòi đối với cái người sử dụng đất thực tế là bốn hộ gia đình.
Xác định đúng chủ thể sử dụng đất hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Từ đó có những tính toán hợp lý lại phương án bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng cho người dân.
Là cách mà cơ quan chức năng cần xem xét.
Có như vậy, việc phát triển kinh tế địa phương theo chủ trương.
Của tỉnh Quảng Ninh mới được thực hiện thấu tình, đạt lý, hài hòa lợi ích.
Của người dân, địa phương và doanh nghiệp.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh câu chuyện này trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
cập nhật các tin tức trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Kính thưa quý vị, lần đầu tiên trong lịch sử, các em học sinh phải trải qua kỳ nghỉ Tết kéo dài hơn 3 tháng.
Để phòng dịch SARS-CoV-2.
Cũng là lần đầu tiên trong lịch sử, chính quyền phải thực hiện cách ly hàng loạt khu dân cư.
Để phòng ngừa dịch bệnh.
con số người dân bị cách ly hàng loạt khu dân cư để phòng ngừa dịch bệnh

Bên cạnh những khó khăn của công tác phòng dịch, điểm sáng chính là tình người.
Tương thân tương ái, hỗ trợ nhau cùng vượt qua dịch bệnh.
Thời gian rảnh rỗi bé vẽ tranh. Dưới công viên giờ rất là nắng. Bên kia là chung cư Sireco. Mẹ nghe nhạc và đọc sách. Đó là.
Nhật ký những ngày nghỉ dịch của gia.
Gia đình chị Hồ Việt Hà ở chung cư.
Được bên nhau nhiều hơn, hiểu nhau hơn và cũng kết nối được yêu thương, kết nối được với mọi người ở trong chung cư.
Đó là biết nhau nhiều hơn, tình cảm hơn, quan tâm với nhau hơn bằng những cái câu chuyện hàng ngày.
Nên luôn gọi mẹ hay là chị gọi điện hỏi thăm thì em nói trời ơi, con ở đây con chắc con còn sướng hơn ở ngoài nữa.
Tại vì thật sự là tự nhiên có người lo hết đồ ăn mà con không có lo cái gì hết á.
Với lại là sát khuẩn, mấy chú mấy bên phường là họ đi sát khuẩn hết.
Nhiều khi con thấy ở đây con còn an toàn hơn ở ngoài nữa.
Tại con cũng được tự nhiên con được lấy mẫu miễn phí luôn.
Cùng với chung cư Hòa Bình, chung cư M1 thuộc phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng vừa được phong tỏa nhằm kiểm soát nguồn bệnh Covid-19.
Người dân được cơ quan chức năng triển khai kiểm tra y tế lấy mẫu để xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời được chính quyền chuẩn bị nhu yếu phẩm để phục vụ người dân.
Công tác triển khai phong tỏa cách ly diễn ra khẩn trương.
Và được sự đồng lòng hợp tác của cư dân ở đây.
Bởi hơn ai hết, họ hiểu nỗ lực của cơ quan chức năng.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất số ca lây nhiễm ra cộng đồng.
Cho đến nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có gần 30 điểm khu dân cư với hàng ngàn hộ dân bị cách ly phong tỏa.
Do có liên quan đến các bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Con số này dự kiến sẽ chưa dừng lại trước dịch Covid-19 đang ngày một nguy hiểm hơn.
Tuy nhiên, cùng với chính quyền.
Thì người dân là yếu tố quyết định thành công của công tác phòng chống dịch Covid 19.
Bởi lẽ nếu không có sự đồng thuận tin tưởng vào chính quyền của người dân.
Thì nguy cơ kiểm soát dịch thất bại là tất yếu.
Trong thời điểm dịch bệnh, vai trò hội phụ nữ, mặt trận Tổ quốc.
Lực lượng y tế, công an, quân đội được bộc lộ rõ nét.
Bên cạnh đó, không ít mạnh thường quân đã đồng hành cùng người dân các khu cách ly.
Giúp họ yên tâm phòng dịch và nêu cao tinh thần tương thân tương ái của hai tiếng đồng bào.
Sau 8 ngày bị cách ly y tế phòng ngừa dịch Covid-19.
Một phần chung cư Hòa Bình đã được tháo dỡ, chỉ còn khu vực tầng 1 cách ly theo quy định.
Tuy nhiên bên ngoài, lực lượng chức năng vẫn túc trực đảm bảo an toàn cho khu vực này.
Là khu dân cư đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh bị cách ly do dịch Covid-19.
Nên nơi đây nhận được sự quan tâm rất lớn của người dân.
Chính vì vậy, ngay từ khi tiếp nhận thông tin có ca dương tính với Covid-19 cư trú trên địa bàn.
Chính quyền địa phương đã triển khai các lực lượng để đảm bảo chốt chặn cách ly.
Đồng thời lên phương án để đáp ứng nhu cầu thiết yếu cho hơn 1.000 hộ dân ở đây.
Mình cũng giải thích là trong cái tạm thời cái ngày cách ly này.
Thì là chính quyền địa phương sẽ lo toàn bộ cái việc thức ăn, thức uống cho bà con về ăn sáng, ăn trưa và ăn chiều.
Rồi là cũng giải thích nếu bà con có cần gì thì là các lực lượng sẽ giúp đỡ chuyển lương thực.
Hoặc là cung cấp những cái dung dịch sát khuẩn, rồi những nhu cầu thiết yếu cho bà con.
Thì phải nói là sau khi được giải thích tuyên truyền thì bà con rất là mừng.
Để có những bữa ăn hợp vệ sinh đảm bảo dinh dưỡng cho hơn 1.000 cư dân ở khu chung cư.
Là sự nỗ lực của chính quyền địa phương và sự chung tay góp sức của không ít mạnh thường quân.
Nghĩa cử đẹp ấy còn ấm áp tình người ở những lời động viên trên từng sản phẩm được chuyển đến cho cư dân.
Phường cũng tuyên truyền vận động bà con nhân dân tại các lô chung cư an tâm.
Cũng như là những hộ dân xung quanh cũng như toàn phường là trong cái công tác là phải giữ vững được cái lòng tin của mình.
Trong công tác phòng chống dịch.
Cái thứ hai nữa là không hoang mang, không đưa những tin không đúng sự thật để gây hoang mang cho cộng đồng.
Và có những cô chú đi ngay tới chợ Bình Điền mua luôn những cái rau củ quả nhờ chính quyền mang vô phát cho bà con.
Qua những cái khó khăn đó thì và những cái cách làm của hội thì mới thấy được rằng là.
Để có kết quả thì cái sự chung tay của bà con nhân dân ở chung cư Hòa Bình rất là lớn.
Nhờ có sự chung tay của bà con cho nên.
Công tác của phường nó mới được đảm bảo tốt.
Để phòng tránh dịch bệnh Covid-19, công tác cách ly người ở khu vực dân cư có dịch.
Vẫn đang được các cơ quan chức năng tích cực triển khai.
Cũng chính vì vậy, những người làm việc tại khu cách ly xứng đáng là những anh hùng trên tuyến đầu chống dịch.
Sự thầm lặng của họ được nhân dân ghi nhận, tin tưởng và đồng hành trên chặng đường chống dịch Covid-19.
Kính thưa quý vị.
Cho đến nay đã có rất nhiều địa phương bị phong tỏa cách ly y tế phòng dịch Covid-19.
Là địa phương đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh triển khai công tác này.
Ủy ban Nhân dân phường 14 quận 10 đã làm gì để không xáo trộn cuộc sống của người dân?
Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện sau đây của chúng tôi.
Với ông Nguyễn Anh Phụng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 14, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chào quý vị khán giả.
Bên cạnh tôi đây là ông Nguyễn Anh Phụng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 14 quận 10.
Nơi có khoảng 1.000 hộ dân được thực hiện cách ly vì có một ca dương tính với Covid-19.
Xin chào ông.
Rất vui khi ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Đầu tiên thì xin ông cho biết là sau sự việc xảy ra thì chính quyền địa phương của mình.
Đã thực hiện triển khai công tác cách ly như thế nào?
Ngay trong đêm ngày 13 tháng 3, tức ngày thứ sáu.
Thì phường cũng đã chỉ đạo các lực lượng công an, phường đội, bảo vệ dân phố.
Có cái phối hợp với ban quản trị chung cư tiến hành ngay cái việc mà thực hiện.
Thì với quan điểm là không phải là lấy cái vấn đề cách ly mà mình làm ảnh hưởng đến người dân.
Do đó trong đêm thì các lực lượng làm cũng rất là nhẹ nhàng.
Không để ảnh hưởng tới giấc ngủ của người dân.
Và tiến hành là đóng tất cả các cổng của chung cư Hòa Bình.
Duy nhất chỉ chừa một cái cổng thôi, cổng chính ra vô.
Nhưng mà phải có sự bảo vệ của các lực lượng.
Thì đến sáng thì trong cái buổi đêm thì làm quá.

Sáng hôm sau thì người dân người ta cũng hơi bất ngờ.
Nó ủa tại sao cách ly?
Mà người ta cũng muốn đi ra đi vô.
Nhưng mà có cái là thì mình cũng động viên, thuyết phục và cũng trao đổi với người dân.
Người dân nói chung là trong thời điểm hiện nay thì người dân cũng có xem các trang mạng.
Người ta cũng cơ bản người ta hiểu trách nhiệm của người được cách ly thì cố gắng làm sao mà không ra khỏi khu vực cách ly.
Với cái thái độ hết sức là mềm mỏng.
Làm sao mà để cho người dân yên tâm.
Chứ không phải là cách ly là và có cái thái độ mà kỳ thị đối với người cư dân ở đây.
Do đó cư dân này cũng rất là đồng thuận.
Cái quan trọng nhất là làm sao mà dư luận và cái tinh thần của cư dân trong đây yên tâm là chính.
Bởi vì nếu mà cách ly thì cái phần ăn uống của người ta như thế nào thì phường cũng phải có trách nhiệm.
Thì chỉ đạo của quận được trực tiếp là đồng chí chủ tịch, phó tịch quận cũng rất là quan tâm.
Trong đêm đó là hai đồng chí này cũng tham gia.
Phường xuống ngay cái khu vực cách ly.
Do đó là phó giám đốc Sở Y tế cũng tham gia.
Nói chung là ở đây là trong đêm là các lực lượng đều có tham gia trực tiếp xuống dưới.
Có thể nói đây là một cái sự việc không hề mong muốn và cũng chưa có tiền lệ xảy ra trước đó.
Vậy thì ở địa phương của mình đã gặp những cái khó khăn gì khi mà thực hiện công tác cách ly với một cái số hộ dân rất là nhiều như vậy?
Cái khó khăn của mình là đối với qua cái việc mà thực hiện.
Trong thời gian mấy ngày thì phường thấy cái khó nhất là cái công tác mà quản lý mà cái thực tế cái số người mà đến.
Có nghĩa là hiện nay thì thực sự là mình không có nắm chắc được cái số người mà đến qua đêm chơi như thế nào có chẳng hạn.
Có trường hợp là trong buổi tối đó, sáng hôm sau người ta đòi đi ra về, bởi vì người ta nói là tôi đến chơi, tôi đến thăm thăm bạn, ở lại ngủ qua đêm.
Nhưng mà sáng lại bị cách ly luôn.
Người ta cũng có phản ứng.
Người ta nói là tôi đâu bị gì đâu.
Thì nói chung là phường cũng động viên.
Thì cái khó của mình đó là cái công tác quản lý làm sao mà và làm sao mà cho nó đảm bảo được cái đúng theo cái số cư dân mà mình quản lý.
Nó cũng tương đối là hơi khó cho địa phương.
Trong cái phần mà di chuyển.
Qua sự việc lần này thì địa phương của mình đã rút ra được những cái bài học kinh nghiệm gì?
và bên cạnh đó thì ông có cái lời khuyên hay là lời chia sẻ nào dành cho những cái hộ dân đang ở đây
Dành cho những cái hộ dân đang ở trong khu vực cách ly và cộng đồng xung quanh khu vực cách ly ạ?
Thì bài học kinh nghiệm ở đây là đối với công tác tuyên truyền vận động cư dân.
Làm sao mà bình tĩnh và làm sao mà có thực sự là yên tâm.
Khi mà chính quyền địa phương có những cái giải pháp, phương án để triển khai đến người dân.
Đây là làm sao tạo sự đồng thuận.
Nhất là cư dân trong khu vực cách ly.
Thứ hai nữa, lực lượng chức năng của cơ quan địa phương mình.
Làm sao mà có thái độ, làm sao mà thể hiện được cái tình cảm của mình đối với cư dân trong khu cách ly.
Đừng để cho cư dân trong khu vực cách ly mà có một cái suy nghĩ là kỳ thị.
Bởi vì hiện nay về theo cái quy định của y tế là đối với những trường hợp mà đưa ra cách ly rồi.
Thì tiếp xúc như thế nào, trực tiếp như thế nào cũng rất là khó khăn.
Bởi vì sao?
Nếu mà chúng ta tiếp lương thực, thực phẩm cho cư dân mà với một cái cách mà.
Chúng ta là phải làm sao theo đúng quy định về y tế thì thực sự là phải chấp hành thôi.
Nhưng mà cũng rất là khó khăn.
Nếu mà cư dân nào người ta nhạy cảm, người ta suy nghĩ là tại sao mà đưa với một cái cách mà không có tình cảm như thế nào cũng rất là khó cho lực lượng mà mặt trận có đoàn thể.
Bởi vì mặt trận đoàn thể trong thời gian vừa qua cũng tham gia vô với một cái nhiệt huyết.
Có nghĩa là có thể là người ta quên luôn cái cảm giác là hiện nay là trong cái khu vực cách ly đó là phải thực hiện đúng theo quy định của cơ quan y tế.
Không được tiếp xúc gần bao nhiêu mét, bao nhiêu mét thì đó.
Xin cảm ơn ông với những cái chia sẻ và những cái thông tin bổ ích vừa rồi.